Sau khi truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh, công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Vinacom Việt Nam.
Xây dựng nhà máy không phép tại xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Mới đây, UBND huyện Bạch Thông đã ra quyết định xử phạt doanh nghiệp này.
Doanh nghiệp này đã sử dụng đất thực hiện dự án không phù hợp với quy hoạch, xây dựng nhà xưởng khi chưa được cấp phép.
Do đó, huyện Bạch Thông đã xử phạt hành chính 45 triệu đồng, buộc công ty này trả lại đất thuê của người dân.
Về trường hợp này, Truyền hình Nhân dân cũng đã nhiều lần phản ánh việc công ty bất chấp các quy định của pháp luật.
Xây dựng nhà máy không phép mà vẫn ngang nhiên hoạt động gần 2 năm qua.